Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 6.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Đã công bố kết quả điều tra vụ án AIC đang nhận được sự quan tâm của dư luận xã hội.
Thông tin tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận đối tượng Đỗ Văn Sơn.
Sinh năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Đối tượng đang bị truy nã trong đại án AIC đã về đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các cái thủ tục tố tụng đối với đối tượng Đỗ Văn Sơn và đang tích cực đấu tranh khai thác đối tượng Đỗ Văn Sơn để làm rõ thêm một số cái tình tiết trong vụ án. Thì nhân cái vụ việc này thì Bộ Công an một lần nữa cũng kêu gọi những cái đối tượng liên quan trong vụ AIC đang lẩn trốn.
Thì sớm ra đầu thú để được xem xét hưởng khoan hồng.
Cũng như là thoát khỏi cái cảnh sống chui lủi, nơm nớp lo sợ và luôn bất an.
Trung tướng Tô Ân Sô kêu gọi những đối tượng trong vụ án kể trên.
Có thể liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Hoặc với cơ quan đại diện Việt Nam ở các nước sở tại.
Để được hướng dẫn, hỗ trợ khi ra đầu thú.
Số điện thoại liên hệ của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.